Theo thông báo mới nhất từ Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, giá sách giáo khoa in năm 2019 sẽ được điều chỉnh tăng.
Còn nội dung sách thì vẫn giữ nguyên như trước. Sách được in từ năm 2018 trở về trước thì vẫn phát hành theo như giá cũ.
Để tránh nhầm lẫn giữa sách giáo khoa và sách tham khảo, từ nhiều năm nay, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã in lên bìa 4 danh mục sách giáo khoa của từng lớp học.
Để phụ huynh và học sinh nắm rõ.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cũng công bố số điện thoại đường dây nóng 0377 333 545 để phục vụ kịp thời nhu cầu mua sách của người dân.
Đồng thời cam kết sẽ cung ứng đầy đủ đến tất cả các địa phương trước ngày khai giảng năm học mới.